Tiếp tục kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Qua thảo luận, đa số đại biểu cho rằng việc xử lý nợ xấu phải tuân thủ hai nguyên tắc cơ bản.
Đó là không dùng ngân sách nhà nước xử lý nợ xấu và phải xử lý nghiêm trách nhiệm của người, tổ chức gây ra nợ xấu.
Cơ bản các đại biểu đồng tình với việc ban hành cơ chế đặc thù hỗ trợ để xử lý nợ xấu gắn với xử lý tài sản bảo đảm như nghị quyết của Đảng đã đề ra.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng có nhiều nội dung mấu chốt chưa được bổ sung như khi sử dụng ngân sách nhà nước để xử lý nợ xấu.
Chưa bổ sung quy định chỉ thực hiện quyền thu giữ tài sản khi không có tranh chấp, đồng thời cũng chưa bỏ quy định về miễn thuế và phí thi hành án dân sự.
Một số đại biểu cũng đã phát biểu, Hiến pháp đã quy định quyền con người, quyền công dân chỉ có thể bị hạn chế theo quy định của luật trong trường hợp cần thiết.
Mặt khác, trong luật dân sự và luật tố tụng dân sự cũng quy định rõ về thủ tục xử lý tài sản đảm bảo theo hướng phải được xử lý tại tòa án.
Khoản 1 điều 7 dự thảo nghị quyết quy định cho tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài tổ chức mua bán, xử lý nợ xấu được quyền thu giữ tài sản.
mặt khác trong luật dân sự và luật tố tụng dân sự cũng quy định rõ về thủ tục xử lý tại tòa án
Nhà nước không nên hỗ trợ hai lần, cả trong quá trình tái cơ cấu tổ chức tín dụng và xử lý tài sản bảo đảm. Hỗ trợ như vậy sẽ trở thành hỗ trợ kép, tạo sự ỷ lại cho các tổ chức tín dụng.